Tiếp tục thông tin về tình hình an ninh bất ổn do bạo loạn tại Ecuador.
Tổng thống nước này Daniel Noboa cho hay tổng cộng 178 nhân viên bảo vệ trại giam và nhân viên hành chính.
Đang bị các tù nhân bắt làm con tin tại các tòa nhà tù trên toàn quốc.
Phát biểu trước báo giới, Tổng thống Noboa nhấn mạnh chính phủ sẽ thực hiện tất cả các hành động cần thiết để giải cứu các con tin.
Ông cũng khẳng định sẽ không đàm phán với những kẻ khủng bố nhằm đáp trả những yêu cầu do một thủ lĩnh băng đảng tội phạm đưa ra.
Trước đó, Fabricio Colon Pico, người đứng đầu băng đảng Los Lobos khét tiếng tại Ecuador, hôm 8 tháng 1 đã trốn thoát khỏi nhà tù nơi y đang bị giam giữ.
Đối tượng này sau đó đăng tải một đoạn video trên mạng xã hội, trong đó yêu cầu chính phủ đảm bảo tính mạng để đổi lấy việc ra đầu thú trước các lực lượng chức năng.
Tình hình bạo lực leo thang buộc Tổng thống Noboa phải ban bố tình trạng xung đột vũ trang trong nước và chỉ thị thực thi chiến dịch triệt phá các tổ chức tội phạm xuyên quốc gia hoạt động ở Ecuador.
Chỉ trong ngày 10 tháng 1, lực lượng an ninh đã bắt giữ 329 đối tượng thuộc các băng đảng tội phạm và tiêu diệt 5 tên khủng bố.
Ngày 11 tháng 1, quân đội Mỹ và Anh đã tiến hành không kích hơn 10 địa điểm của lực lượng Houthi tại Yemen trong một cuộc tấn công trả đũa quy mô lớn bằng tên lửa Tomahawk phóng từ tàu chiến và các chiến đấu cơ.
Một số quan chức Mỹ giấu tên cho biết mục tiêu của cuộc không kích này gồm các trung tâm hậu cần, hệ thống phòng không và các địa điểm cất giấu vũ khí của Houthi.
Các cuộc không kích trên đánh dấu phản ứng đầu tiên của quân đội Mỹ nhằm đáp trả chiến dịch tấn công bằng máy bay không người lái và tên lửa dai dẳng nhằm vào các tàu thương mại trên Biển Đỏ kể từ sau khi nổ ra cuộc xung đột giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel tại dải Gaza.
Cuộc không kích có sự phối hợp giữa quân đội hai nước Mỹ, Anh diễn ra chỉ một tuần sau khi Nhà Trắng và một loạt quốc gia đối tác đưa ra cảnh báo cuối cùng, trong đó yêu cầu Houthi ngừng các cuộc tấn công hoặc sẽ phải hứng chịu các phản ứng quân sự tiềm tàng.
Trong khi đó, lực lượng Houthi tại Yemen cảnh báo sẽ đáp trả mạnh mẽ mọi hành động tấn công mà Mỹ và các đồng minh dự định tiến hành chống lực lượng này.
Phiên tòa xét xử cựu Tổng thống Donald Trump tại New York, Mỹ với các cáo buộc gian lận tài chính dân sự đã kết thúc phần tranh luận cuối cùng vào ngày 11 tháng 1.
Dự kiến tòa án sẽ công bố phán quyết đối với vụ kiện này trong tháng này sau khi hoàn thành các thủ tục cuối cùng.
Trong phiên tòa, cựu Tổng thống Trump khẳng định các báo cáo tài chính của tập đoàn Trump là hoàn hảo và tiếp tục cáo buộc phiên xét xử chỉ là một cuộc săn phù thủy, ám chỉ mục đích chính trị nhằm chống lại ông.
Mặc dù chưa có phán quyết chính thức.
Nhưng dự kiến bản án sẽ mang lại bất lợi cho cựu Tổng thống Trump, khi bao gồm việc tịch thu lợi nhuận bất chính, bồi thường thiệt hại, tiền phạt với các cáo buộc làm sai lệch hồ sơ kinh doanh, gian lận bảo hiểm, gian lận báo cáo tài chính.
Tổng số tiền phạt có thể lên đến 370 triệu đô la Mỹ, với hình phạt cấm vĩnh viễn ông Trump và các thành viên gia đình kinh doanh tại New York.
Các luật sư của ông Trump đã lên kế hoạch kháng cáo phán quyết của tòa án.
Mặc dù là ứng cử viên hàng đầu đại diện cho Đảng Cộng hòa ra tranh cử tổng thống vào cuối năm nay, nhưng ông Trump hiện đang phải đối mặt với 4 vụ án hình sự nữa, với cáo buộc can thiệp hoặc lật ngược kết quả bầu cử tổng thống năm 2020.
Dự kiến ông Trump sẽ phải ra hầu tòa sớm nhất là ngày 4 tháng 3 tới, chỉ một ngày trước sự kiện quan trọng kinh điển, ngày bầu cử siêu thứ ba.
Bộ trưởng Nội vụ Phần Lan Mari Rantanen thông báo chính phủ nước này đã quyết định tiếp tục đóng cửa biên giới với Nga cho tới ngày 11 tháng 2.
Do hiện vẫn còn người di cư đang tìm cách vượt biên, song cho biết chính phủ có thể thay đổi quyết định nếu nhận thấy không còn mối đe dọa với an ninh quốc gia và trật tự xã hội.
Với lý do ngăn chặn dòng người tị nạn và di cư bất hợp pháp, chính phủ Phần Lan đã đóng cửa toàn bộ các cửa khẩu biên giới phía đông với Nga từ giữa tháng 12 năm ngoái.
Theo kế hoạch, quyết định này có hiệu lực tới ngày 14 tháng 1 tới. Chính phủ Nga đã phản đối quyết định của Phần Lan, cho rằng Helsinki đã vi phạm quyền và lợi ích của người Phần Lan cũng như người Nga.
Phần Lan có chung đường biên giới dài 1.340 km với Nga. Sau khi được kết nạp vào Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO vào tháng 4 năm ngoái, biên giới quốc gia này đã trở thành biên giới chung của NATO.
Theo số liệu do chính phủ Phần Lan công bố ngày 11 tháng 1, kể từ đầu tháng 11 năm 2023, hơn 900 người xin tị nạn đã đến Phần Lan qua khu vực biên giới phía đông nước này.
Cục Hàng không Mỹ FAA đang tiến hành điều tra những sai sót tiềm ẩn trong quy trình sản xuất của hãng Boeing nhằm đảm bảo máy bay của hãng này.

Theo Cục Hàng không Mỹ, Boeing có thể đã không đảm bảo các sản phẩm hoàn thiện của mình tuân thủ thiết kế đã được phê duyệt và trong điều kiện vận hành an toàn theo quy trình kiểm tra và thử nghiệm của hệ thống chất lượng.
Từ tháng 2 năm 2022.
Hàng triệu người đã di tản xa cách người thân hay phải sống trong những căn hầm chật hẹp hàng tháng trời.
Nhằm thích ứng và vượt qua những vết sẹo của bản thân.
Nhiều người dân Ukraine đã tìm đến những câu lạc bộ kết nối với thiên nhiên.
Để chữa lành những chấn thương tâm lý do chiến tranh.
Và đây cũng là câu chuyện sẽ được gửi tới quý vị trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Sau khi trở về từ tiền tuyến, chị Yevgenia Panseva đã ngay lập tức đến thăm câu lạc bộ cưỡi ngựa Lviv.
Để giúp phục hồi thể chất sau những căng thẳng trên chiến trường.
Trước khi xung đột xảy ra, chị Yevgenia từng tích cực tham gia bộ môn cưỡi ngựa.
Giờ đây, chị chơi lại môn thể thao này hoặc đơn giản là kết nối với ngựa để chữa lành cảm xúc.
Khá nhiều người khác cũng giống như chị.
Nhiều người ghé qua đây đã từng trải qua cú sốc, một số khác thì bị thương.
Khi tương tác với ngựa, họ sẽ cảm thấy thoải mái tiếp xúc gần gũi hơn là với những người lạ khác.
Còn anh Stepan Jurachik bị thương nặng sau một vụ nổ bom gần Donetsk.
Giờ mọi hoạt động di chuyển của anh đều cần đến chiếc xe lăn.
Anh cũng tìm đến câu lạc bộ đua ngựa này nhằm xóa mở đi những vết thương tinh thần trong quá khứ.
Rất nhiều người nói rằng ngựa có thể chữa lành vết thương như của tôi, nên tôi đã đến đây thử.
Trong đầu tôi có rất nhiều thứ rối bời, nhưng những chú ngựa ở đây.
Đã giúp tôi vơi đi bớt nỗi đau.
Đây vẫn là giai đoạn đầu của quá trình chấp nhận sau những tổn thương tâm lý.
Tất cả chúng ta đều có những mối lo và không thể chữa khỏi nó.
Nhưng chúng ta có thể học cách sống chung và thích nghi với những suy nghĩ đó.
Trường hợp như chị Yevgenia hay anh Stepan không hiếm tại Ukraine.
Khi rất nhiều người dân ở đây, trong đó bao gồm cả trẻ em.
Cũng trải qua những tác động tâm lý tiêu cực.
Và cần tìm đến các biện pháp chữa lành, chẳng hạn như đến với nghệ thuật.
Mọi người sẽ không thể tưởng tượng các bạn nhỏ đang phải trải qua những gì đâu.
Mục tiêu của tôi là giúp lũ trẻ cảm thấy hạnh phúc hơn khi gần gũi với chúng.
Tại thời điểm này, giây phút này, những đứa trẻ hoàn toàn tự do, hạnh phúc.
Dù chỉ trong 1 đến 2 giờ ngắn ngủi.
Cách trị liệu này có tác dụng rất hiệu quả.
Chơi cùng những chú cún là một phần của buổi trị liệu tâm lý đang được trung tâm nhân đạo ở thành phố.

Có khoảng 28 chú chó tai dài giống Tây Ban Nha được lựa chọn để chơi cùng các em nhỏ, vẽ và hát những bài đồng dao.
Tâm lý của một đứa trẻ rất dễ bị tổn thương bởi cuộc chiến đang diễn ra.
Chúng rất lo lắng vì điều đó.
Một số trẻ rất sợ hãi và chúng tôi giúp chúng thoát khỏi trạng thái tâm lý này.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết.
Ước tính có khoảng 1,5.
Triệu trẻ em Ukraine có nguy cơ bị trầm cảm, lo âu, rối loạn căng thẳng sau chấn thương.
Và các vấn đề sức khỏe tâm thần khác, với những ảnh hưởng có thể kéo dài.
Do vậy, việc quan tâm đến sức khỏe tâm thần của các em ngay từ sớm là điều rất quan trọng.